Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển, lực lượng Bộ đội Biên phòng Quảng Trị và chính quyền địa phương huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Đang khẩn trương ứng cứu một tàu cùng ba thuyền viên và một xà lan đang trôi giạt trên biển.
Tàu hàng của ông Nguyễn Dũng, trú tại quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng, mang số hiệu DNA 0494, kéo theo một xà lan.
Trên đường đi đến vùng biển thuộc địa phận Quảng Trị thì xảy ra sự cố tàu chết máy.
Trên tàu có 3 thuyền viên. Để tránh sự cố chìm tàu, các thuyền viên đã cắt bỏ xà lan để cứu tàu.
Khiến xà lan trôi giạt vào bờ và bị đứt neo, phá vỡ 17 ống dẫn nước của các chủ hộ nuôi tôm ở đây.
Trước tình hình trên, đồn biên phòng Mỹ Thủy đã tích cực phối hợp với chính quyền xã Hải An.
Khắc phục bằng cách bơm thêm nước vào để cố định xà lan, tránh thiệt hại thêm cho người dân.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã điều tàu 902 từ tỉnh Quảng Ngãi ra ứng cứu tàu DNA 0494 và ba thuyền viên còn lại trên tàu.